Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 11 giờ 30 phút Chủ nhật ngày 15 tháng 7. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây.
Trong khi đang hành trình vào bờ để tránh trú do thời tiết xấu thì bị sóng to gió lớn đánh chìm tàu, khiến 9 thuyền viên trên tàu cá bị rơi xuống biển.
Đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn Bộ đội Biên phòng Côn Đảo tại hiện trường đã phát hiện và cứu vớt lên tàu 7 ngư dân, chuyển về Trung tâm Y tế Quân dân y huyện Côn Đảo để chữa trị chăm sóc sức khỏe.
Nhận định ban đầu có khả năng hai ngư dân đang mất tích, có thể bị kẹt ở trong tàu cá, nhưng do thời tiết xấu, sóng to gió lớn nên thợ lặn chưa tiếp cận được tàu bị nạn.
Hiện đồn biên phòng Côn Đảo đã thông báo huy động các tàu cá của ngư dân ra phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn của đơn vị tại hiện trường, khẩn trương phân chia khu vực tìm kiếm hai ngư dân còn mất tích.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vùng áp thấp trên Vịnh Bắc Bộ có khả năng mạnh lên thành.
Áp thấp nhiệt đới.
Hồi 7 giờ ngày 15 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,5 đến 19,5 độ Vĩ Bắc, 107 đến 108 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển và có xu hướng mạnh dần lên.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, vùng áp thấp dịch chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong ngày và đêm nay 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Từ tối và đêm nay, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 17 tháng 7, ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Hiện nay ngày 15 tháng 7, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực giữa Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ hoạt động mạnh.
Trên cao áp cao cận nhiệt đới tiếp tục lấn về phía tây.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với áp cao cận nhiệt đới lấn mạnh.
Về phía Tây nên từ nay đến ngày 17 tháng 7, ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa rất to.
Trong cơn rông có khả năng rất cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 17 tháng 7 có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng rất cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Tối ngày 14 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tổ chức diễn tập vận hành cơ chế điều hành xả lũ khẩn cấp Hồ Hòa Bình và ứng phó bảo đảm an toàn hạ du năm 2015.
Cuộc diễn tập được kết nối trực tuyến điểm cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tại Hà Nội.
Có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, trưởng ban, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ huy với các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội và nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Tại Hòa Bình tham gia diễn tập có hơn 250 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, dân quân tự vệ và người dân làng Vạn Chài trên sông Đà.
Cùng các thành viên Ban chỉ đạo tỉnh Hòa Bình.
Cuộc diễn tập bao gồm các tình huống như tổ chức thông báo, báo động, di rời nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Cứu người và tài sản tại vùng xả lũ neo đậu, lai dắt tàu thuyền vào nơi an toàn.
Cứu người và tài sản nhân dân đang bị cô lập giữa vùng nước lũ, bị nước lũ cuốn trôi. Đây là cuộc diễn tập cũng là cái điều kiện.

Tức là đã biết được thế nào là lũ bão và thế nào là nước. Thì chúng tôi đây chỉ là cái kinh nghiệm của dân gian của ngày xưa thôi. Qua cuộc diễn tập này, các cơ quan liên quan sẽ tiếp tục kiểm điểm, rút kinh nghiệm, đánh giá khả năng lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành của cấp ủy, chính quyền và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh nói chung.
Tỉnh Hòa Bình nói riêng, tăng cường khả năng phối hợp, hiệp đồng giữa các lực lượng trong điều hành xả lũ khẩn cấp.
Và ứng phó bảo đảm an toàn hạ du, tìm kiếm cứu nạn.
Đây là diễn tập là để di dân vùng hạ du khi mà có cái bất trắc xảy ra.
Thứ nhất là mưa to gió lớn, hai là chúng ta xả lũ.
Nên là đây là một cái cuộc diễn tập mà để cho chúng ta thấy rằng là cảnh tỉnh cho những cái việc tiếp theo.
Thông qua cuộc diễn tập này, tỉnh Hòa Bình sẽ xây dựng, điều chỉnh, bổ sung kế hoạch cơ chế điều hành.
và ứng phó với xả lũ khẩn cấp, tìm kiếm cứu nạn sát với thực tế của từng địa phương.
Đồng thời tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức cho các cấp, các ngành và nhân dân chủ động trong phòng tránh.
Sẵn sàng ứng phó có hiệu quả với các tình huống xảy ra.
Tiếp theo chương trình.
Nghịch lý tại những công trình nước sạch ở Lâm Đồng.
Xã Lóng Luông trở lại nhịp sống bình thường sau cơn bão ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua nhiều công trình nước sinh hoạt tập trung trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đã được đầu tư xây dựng phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên hiện nay gần một nửa công trình đã xuống cấp hư hỏng.
Khiến người dân dù ở cạnh công trình nước sạch nhưng vẫn thiếu nước sinh hoạt.
Gia đình ông Ca Như và Ca Lam ở xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đang sinh sống cạnh công trình giếng khoan được đầu tư xây dựng hơn 200 triệu đồng.
Nhưng hiện nay, hệ thống đường ống.
Giếng khoan và một số hạng mục khác đã xuống cấp, hư hỏng.
Gia đình ông đành phải dùng nước giếng tự đào, chưa qua xử lý. Từ hồi khoan là cho bà con xài là.
Tháng cuối cùng là giếng đâu có hoạt động là do cái đường ống ấy. Một thứ hai là vì dưới khu này là bên này cao bên kia thấp là không lên được nước. Giếng đào là giếng nhà là độ sâu là 25 mét. Mùa mưa thì có nước, còn mùa khô không có nước.
Hiện trên địa bàn xã Tân Thanh có 3 công trình nước sạch.
Trong đó có hai giếng khoan chỉ hoạt động vài tháng thì hỏng.
Và công trình nước tự chảy được đầu tư gần 2,3 tỷ đồng.
Cung cấp nước sạch cho 180 hộ dân.
Sau hơn một năm đưa vào hoạt động thì ngừng chảy.
Do nguồn nước đầu nguồn bị cạn kiệt và ô nhiễm.
Xã Tân Thanh được đầu tư 3.
Công trình nước sạch. Sau khi bàn giao cho thôn thì thôn này cũng chưa biết cách quản lý.
Cái thứ hai nữa là cũng chưa thành lập được cái tổ để quản lý vận hành.
Do vậy là cái việc mà sử dụng thì cũng chưa được tập huấn để hướng dẫn.
Cho nên là chỉ được khoảng đôi ba năm đấy là cũng đã hư hỏng và đến nay thì cũng không còn sử dụng được nữa.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng hiện có 537 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung nông thôn.
Nhưng chỉ có khoảng 10% hoạt động bền vững, hơn 40% công trình hư hỏng.
Hoạt động kém hiệu quả do không có cơ chế vận hành quản lý phù hợp.
Thiết kế không bám sát điều kiện thực tế.
Công tác quản lý tại của cấp thôn thì nó còn nhiều hạn chế.
Và cái chính sách để hỗ trợ cho cái người quản lý thực sự ở cấp thôn thì chưa được thực hiện.
Trong cái thời gian tới thì xây dựng một mô hình quản lý sau đầu tư hiệu quả.
Để nhân rộng trên địa bàn.
Cũng như là.
để đảm bảo
Để đáp ứng được các cái tiêu chí như là cái trả cái chi phí cho người quản lý vận hành phù hợp.
Trước thực trạng số lượng các công trình ngừng hoạt động và hoạt động không hiệu quả tăng cao.
Dư luận đề nghị các cấp các ngành của tỉnh Lâm Đồng sớm khắc phục tình trạng này.
Để không ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Nhất là trong mùa khô hạn kéo dài.
Tại Đồng Nai, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Nổi lên tình trạng tách thửa phân lô bán nền trái phép trên đất nông nghiệp.
Và việc lợi dụng việc cải tạo đất nông nghiệp để khai thác cát, đất trái phép diễn ra rất phức tạp.
Đó là một trong những nội dung đáng chú ý được nêu ra.
Tại kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai khóa.
Theo đánh giá, bên cạnh những kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Đồng Nai còn gặp không ít những khó khăn, hạn chế.
Đáng chú ý, nổi lên tình trạng tách thửa phân lô bán nền trái phép.
Lợi dụng việc cải tạo đất nông nghiệp để khai thác cát, đất trái phép.
Trong khi các giải pháp ngăn chặn của các cơ quan liên quan còn nhiều hạn chế.
Ngoài ra, việc đơn thư khiếu nại, tố cáo và khiếu nại đông người đều có biểu hiện tăng.
Mà nội dung khiếu nại chủ yếu liên quan đến chính sách bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất để thực hiện dự án.
Theo lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai, từ những khó khăn và hạn chế trên.
Đặt ra yêu cầu trong 6 tháng cuối năm, cả hệ thống chính trị cần phải có sự tập trung.
Cố gắng cao hơn nữa để hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu mà nghị quyết của tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề ra.
Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thông qua chương trình phát triển nhà giai đoạn 2021.
Hướng phát triển nhà ở không cho phép dự án nhà cao tầng xây dựng tại khu vực trung tâm.
Theo đó, mục tiêu đề ra là tăng diện tích bình quân đầu người.
Đến năm 2020 là 19,8 m² một người. Tổng diện tích nhà ở xây dựng mới tăng thêm.
Trong giai đoạn 2016-2020 là 40 triệu mét vuông sàn.
Tại khu vực trung tâm, thành phố ưu tiên tăng chỉ tiêu quy hoạch cho các dự án cải tạo.
Xây dựng mới thay thế chung cư cũ trước năm 1900.
Không phát triển các dự án mới đầu tư xây dựng nhà ở cao tầng đến năm 2030.
Tại các khu vực quận 4, quận 5, quận 6, quận 8, quận 10, quận 11.
Tân Bình, Tân Phú, Phú Nhuận, Gò Vấp và Bình Thạnh.
Thành phố tập trung chỉnh trang, nâng cấp đô thị theo hướng hiện đại.
Hạn chế thực hiện các dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới, chung cư cao tầng.
Vụ hè thu năm nay, toàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 24.000 hecta lúa.
Hiện nay lúa trên các cánh đồng ở tỉnh Quảng Trị đang trong giai đoạn đẻ nhánh.
Nhưng đã có nhiều hectare bị nhiễm dày dương tính với bệnh lùn sọc đen.
Để tránh nguy cơ lan rộng của bệnh lùn sọc đen.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Vụ hè thu năm trước, hơn 550 hectare lúa của tổ hợp tác Hà Thanh.
Xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị bị nhiễm bệnh lùn sọc đen và mất trắng.
Bước vào vụ hè thu năm 2018, trên đồng ruộng của tổ hợp tác có hơn 500 hecta lúa bị nhiễm rầy lưng trắng. Triển khai vụ hè thu này thì chúng tôi đã triển khai là vừa rồi là cai.
Sau đó là hạt giống có sự hỗ trợ của huyện là xử lý hạt giống.
Sợ phát bùng dịch phát ra lùn sọc đen là giống năm ngoái.
Thì hiện giờ chúng tôi đã triển khai bà con để ra bơm đồng loạt trên khắp tổng cái diện tích của hợp tác xã.
Vụ hè thu năm 2017, lúa của huyện Gio Linh bị nhiễm bệnh lùn sọc đen hơn 850 hectare.
Lớn nhất tỉnh Quảng Trị.
Vụ hè thu năm nay, toàn huyện đã có hơn 600 hectare bị nhiễm rầy lưng trắng.
Trước mắt thì huyện sẽ là chỉ đạo các đơn vị.
Là phun thuốc và huyện sẽ hỗ trợ một cái phần kinh phí khoảng tối đa khoảng 50%.
Để cho các địa phương trước mắt để là tập trung xử lý các cái điểm mà xảy ra cái dịch bệnh này.
Hiện nay rầy lưng trắng đã phát triển trên diện tích hơn 1.000 hectare lúa ở cánh đồng.
Thuộc các huyện Gio Linh, Vĩnh Linh và Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã đem 500 mẫu dày lưng trắng đi xét nghiệm.
Kết quả đã có nhiều mẫu dương tính với bệnh lùn sọc đen.
Để tập trung các.
Giải pháp hiệu quả nhất để mà ngăn ngừa là dịch lùn sọc đen thì bây giờ là bao vây và theo dõi rầy.
Cũng như là tiêu diệt rầy ở những cái vùng có mật độ cao.
Với cái phương châm là không có rầy lưng trắng thì sẽ không có bệnh lùn sọc đen.
Đối với người nông dân thì tích cực chăm sóc cây lúa.
Sử dụng các cái loại phân bón lá, chế phẩm sinh học để giúp cây lúa tăng sức đề kháng.
Thời tiết ở tỉnh Quảng Trị hiện đang trong giai đoạn nắng nóng kéo dài.
Tuy nhiên vẫn có mưa đan sen nên càng dễ cho rầy lưng trắng phát triển.
Vì vậy rất cần các ngành chức năng và người dân tập trung huy động nhân lực.
Phương tiện, tiến hành phun thuốc đồng loạt và áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Đặc biệt, người dân cần tập trung thường xuyên thăm đồng để phát hiện rầy.
Và có biện pháp diệt trừ tận gốc, tránh lây lan thành dịch trên diện rộng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần.
Thơ. Thời gian qua, thành phố đặc biệt quan tâm công tác nghiên cứu sản xuất và cung ứng.
Giống cây trồng vật nuôi và thủy sản.
Góp phần nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Theo đó, các lĩnh vực trồng trọt trên địa bàn thành phố Cần Thơ hiện có 123 cơ sở.
Hộ sản xuất và cung ứng lúa giống với năng lực cung ứng 52.700 tấn trên một năm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh giống cây ăn trái.
Có khả năng cung ứng ra thị trường khoảng 650 cây một năm.
Lĩnh vực chăn nuôi có 16 cơ sở chăn nuôi sản xuất con giống.
Trong đó có 11 cơ sở chăn nuôi.
Heo và 5 cơ sở chăn nuôi gia cầm giống và 260 con heo đực giống.
Thời gian tới, ngành nông nghiệp trên địa bàn thành phố Cần Thơ tăng cường hỗ trợ và khuyến khích cá nhân.
Tổ chức trên địa bàn phát triển dịch vụ về nhân giống.
Đặc biệt chỉ đạo hỗ trợ mỗi quận, huyện tiếp tục hình thành hệ thống nhân giống.
Xác nhận chất lượng để đáp ứng yêu cầu sản xuất của địa phương.
Tiến tới cung ứng giống cho bà con nông dân trong thành phố và các tỉnh lân cận.
Thưa quý vị và các bạn, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là tội phạm về ma túy, trong đó nổi lên hai đối tượng là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Để đấu tranh với hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Lực lượng công an đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tổ chức bao vây tấn công vào nơi ẩn náu của chúng.
Sau khi các chuyên án đấu tranh thành công.
Nhịp sống thường ngày đang dần trở lại ở hai bản Lũng Xá và Tà Dê.
Đây là những gì còn lại của đại bản doanh do đối tượng truy nã Nguyễn Thanh Tuân xây dựng tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Vừa qua khi lực lượng công an triệt phá thành công hai chuyên án, tiêu diệt và bắt sống nhiều đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Khiến cấp ủy, chính quyền địa phương cùng bà con nhân dân rất phấn khởi, yên tâm.
Trước đây chưa triệt phá băng nhóm tội phạm này thì người dân đi lại cũng khó khăn.
Bây giờ công an đã phá vụ án này.
Giải quyết xong thì dân đi lại ổn định.
Làm ăn kinh tế cũng yên tâm, đi lại thoải mái.
Có thể nói việc lực lượng công an đấu tranh thành công hai chuyên án 18 TN và 19 TN có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Điều này đã làm thay đổi cục diện, tạo thuận lợi cho việc chuyển hóa địa bàn trọng điểm.
Phức tạp với nhiều đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy tại Lóng Luông trong thời gian tới.
Một số ngày đầu thì bà con tương đối hoang mang, cũng rất ngại.
không biết là các đối tượng có bị tiêu diệt
Rét không thì bà con cũng rất ngại.
Nhưng mà trong sau được hơn tuần thì bà con dần dần ổn định lại và đi làm bình thường.
Một số bà con cũng kể với tôi rằng sáng sớm là 5 giờ sáng hay là 4 giờ sáng nếu vội đi làm nương.
Ta cũng có thể là đi cho lợn ăn từ rất sớm là không ngại gì nữa.
Tổ chức các cái ngày hội hoặc cái cuộc họp ở trong bản.
Chúng tôi sẽ tổ chức phân công cán bộ làm công tác mặt trận vào đến tận bản.
Cùng phối hợp với chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền cái tác hại và cái tội phạm về vi phạm pháp luật về ma túy là.
Để cho dân hiểu và dân biết.
Để mang lại bình yên cho nhân dân, những ngày này, lực lượng công an huyện Vân Hồ.
Vẫn đang tích cực phối hợp với các cấp chính quyền địa phương bám bản.
Cùng bà con ổn định cuộc sống và tiếp tục đấu tranh với các đối tượng ma túy còn ẩn náu.
Đồng thời cử các đội nghiệp vụ tiếp tục phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền xã Lóng Luông và hai bản Lũng Xá, Tà Dê tuyên truyền.
Vận động, triển khai, củng cố hệ thống chính trị cơ sở của bản. Tuyên truyền vận động các đối tượng này ra tự thú, đầu thú để hưởng cái chính sách khoan hồng của pháp luật và giao nộp vũ khí để xem xét xử lý cái khoan hồng ở cái mức tối đa nhất. Cái thứ hai là đối với các đối tượng mà còn tiếp tục ngoan cố hoặc là sử dụng vũ khí để có cái chống đối.
Chúng tôi sẽ có các kế hoạch cụ thể để tổ chức xác minh và truy bắt.
Để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Để người dân nơi đây tránh xa ma túy, tập trung lao động sản xuất.
Xây dựng cuộc sống ổn định trên chính quê hương mình rất cần sự đồng lòng.
Quyết tâm của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Mới có thể tạo dựng cho họ một cuộc sống ổn định, bình yên.
Qua thời gian theo dõi, vào khoảng 20 giờ 40 phút tối qua 14 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang đã ập vào bắt quả tang Lưu Khải Điền, 38 tuổi, đang nhận tiền.
Cá độ bóng đá qua mạng của con bạc tại nhà riêng ở số 59 trên 2.
Đường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền trên 50 triệu đồng.
Một máy vi tính và nhiều sổ sách có liên quan.
Qua kiểm tra thiết bị máy tính đang nối mạng internet, lực lượng công an đang phát hiện Điền.
Đã nhận kèo cá độ bóng đá của nhiều con bạc với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ở các trận đấu vòng chung kết World Cup và các trận đấu ngoại hạng khác.
Trên tài khoản của một trang web chuyên dùng để đánh bạc trực tuyến do Điền quản lý.
Trong đó các con bạc ăn thua trực tiếp với Điền thông qua các trận đấu.
Với số tiền cá cược từ 500.000 đồng đến vài triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 13 tháng 7, trên tuyến đường thủy nội địa km 1.
Thuộc địa phận bản Phiêng Ban, xã Lê Lợi.
Huyện Nậm Nhùn, Lai Châu đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường thủy khiến ba người mất tích.
Các nạn nhân trong vụ tai nạn trên gồm Sùng Thị Dia, sinh năm 2008.
Hờ A Dơ sinh năm 1985, Hờ A Chía sinh năm 1996, đều ở huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Được biết khi xảy ra vụ tai nạn, trên thuyền có chở 10 người.
gồm cả lái thuyền, hai xe mô tô và 40 kg gạo.
Đây là thuyền gỗ do nhân dân tự chế.
có gắn động cơ, thuyền dài 6 mét, trọng tải 6 tạ, công suất máy 9 cv.
Phương tiện không có đăng ký đăng kiểm do sùng trừ dính.
thường trú ở bản Háng Mờ Lừ, xã Xá Tổng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên điều khiển.
Hiện các lực lượng chức năng đang tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn trên.
Trong phần tin quốc tế.
Liên Hợp Quốc tán thành hiệp.
Ước toàn cầu về vấn đề di cư.
Các nhóm ở Palestine đạt thỏa thuận ngừng bắn với Israel.
Thưa quý vị và các bạn.
Bất chấp sự tẩy chay của Mỹ.
Các quốc gia thành viên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã tán thành Hiệp ước Toàn cầu về di cư.
Đồng thời cam kết thúc đẩy sự hợp tác để xử lý làn sóng di cư đang ngày càng gia tăng trên toàn thế giới.
Hiệp ước toàn cầu về di cư mà Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa tán thành là văn kiện quốc tế đầu tiên về kiểm soát hoạt động di cư.
Hiệp ước đề ra 23 mục tiêu để bảo đảm các hoạt động di cư hợp pháp, đồng thời quản lý tốt hơn dòng người di cư toàn cầu.
Trong bối cảnh số người này đã lên tới 250 triệu người, chiếm tới 3% dân số thế giới.
Các cuộc đàm phán về hiệp ước đã kéo dài suốt 18 tháng qua, vấp phải nhiều trở ngại xung quanh các biện pháp xử lý làn sóng di cư bất hợp pháp.
Với việc một số chính phủ kiên quyết trả những người di cư không có giấy tờ đăng ký cư trú hợp lệ về nơi xuất xứ của họ.
Theo dự kiến, hiệp ước sẽ chính thức được thông qua tại một hội nghị ở Maroc diễn ra từ ngày 10 đến 11 tháng 12 tới.
Phong trào Hamas và Islamic Jihad của Palestine cho biết họ đã đạt được một thỏa thuận ngừng bắn với Israel.
Với nỗ lực trung gian của Ai Cập đã giúp tình hình bớt căng thẳng và chấm dứt leo thang.
Các nguồn tin ở dải Gaza cho biết Ai Cập quyết định can thiệp vào tình hình và đã liên hệ với lãnh đạo phong trào Hamas.
Với nỗ lực nhằm chấm dứt bạo lực leo thang. Hiện phía Israel chưa đưa ra thông báo chính thức nào.
Trong khi đó, một quan chức quân đội Israel cho biết chỉ có tình hình thực tế mới có thể xác định hướng phản ứng tiếp theo của nước này.
Thông tin này được đưa ra sau khi có hơn 100 quả rocket được bắn vào lãnh thổ Israel kể từ 3 giờ chiều ngày 14 tháng 7.
Tên lửa đã bị hệ thống phòng thủ tên lửa vòm sắt của Israel đánh chặn.
Thủ tướng Haiti Jack Guy Lafontant vừa tuyên bố từ chức sau khi Liên đoàn Thị trưởng Quốc gia của Haiti đề nghị Thủ tướng rời nhiệm sở.
Do liên quan đến các cuộc biểu tình bạo lực đang diễn ra tại nước này.
Trong bài phát biểu trước Hạ viện và được truyền hình trực tiếp, Thủ tướng Lafontaine cho biết ông vừa nộp đơn từ chức cho Tổng thống.
Jovenel Moise và lá đơn đã được chấp thuận.
Các cuộc biểu tình phản đối tại Haiti bắt đầu diễn ra từ ngày 6 tháng 7 sau khi chính phủ nước này công bố điều chỉnh giá một loạt các loại nhiên liệu mới.
Được xem là một phần trong các biện pháp thắt lưng buộc bụng mà chính phủ Haiti cam kết với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF tháng 2 vừa qua.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án tình trạng bạo lực liên quan đến các cuộc biểu tình phản đối kế hoạch tăng giá nhiên liệu của chính phủ Haiti gần đây.
Khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Đồng thời hối thúc những người gây ra tình trạng nghiêm trọng này phải chịu trách nhiệm.
Bất chấp những căng thẳng thương mại leo thang giữa Mỹ với các đối tác chính có thể làm tổn thương các doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Một số ngành khác như các ngành bán lẻ đã sẵn sàng đương đầu, thậm chí được hưởng lợi và phát triển mạnh.
Việc điều chỉnh thuế gần đây của Trung Quốc rõ ràng có lợi cho các nhà bán lẻ cao cấp.
Trung Quốc chỉ tăng thuế nhập khẩu.
Đối với một số hàng hóa của Mỹ, song lại giảm thuế đối với hàng may mặc, mỹ phẩm, hàng gia dụng và đồ trang sức.
Việc giảm thuế này đặc biệt có lợi cho các công ty trang sức như Tiffany Co khi 16% doanh thu của công ty này đến từ thị trường Trung Quốc.
Các ngành khác, bao gồm ngân hàng, nhà hàng và các nhà bán lẻ giá rẻ, dường như cũng ít bị ảnh hưởng từ cuộc chiến thương mại đang diễn ra giữa Mỹ và Trung Quốc.
Cụ thể, các ngân hàng không phụ thuộc trực tiếp vào hoạt động xuất nhập khẩu.
Do đó, rủi ro lớn nhất của nhóm này sẽ là.
Kinh tế giảm tốc nếu cuộc chiến thương mại kéo dài.
Các nhà hàng cũng miễn nhiễm với thuế quan vì hầu hết nguồn thực phẩm cung cấp cho họ đều từ các nguồn trong nước.
Kịch bản này sẽ có lợi cho các chuỗi bán đồ ăn nhanh như McDonald's hay Taco Bell.
Các nhà bán lẻ giá rẻ cũng sẽ có được chỗ đứng tốt khi căng thẳng thương mại tăng lên do không bị ảnh hưởng bởi sức ép thuế.
Nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 100 năm ngày sinh cố Tổng thống Nam Phi Nelson Mandela.
Ngày 18 tháng 7 năm 1918, Ngân hàng Trung ương Nam Phi vừa thông báo sẽ phát hành phiên bản hạn chế tiền giấy và tiền vàng.
Để tưởng nhớ người anh hùng của dân tộc, biểu tượng của phong trào đấu tranh chống phân biệt chủng tộc trên toàn thế giới.
Một loạt các tờ tiền giấy và tiền vàng được phát hành sẽ phác họa cuộc đời và sự nghiệp của cố Tổng thống Mandela.
Từ khi ông được sinh ra là con của người đứng đầu bộ lạc thị trấn Mezo.
Và được nuôi dưỡng tại ngoại ô.

Bị giam cầm 27 năm và ông đã góp phần lớn cho việc chấm dứt chế độ phân biệt chủng tộc apartheid.
Và trở thành tổng thống đầu tiên của nước Cộng hòa Nam Phi được bầu cử dân chủ theo phương thức phổ thông đầu phiếu vào năm 19.
Đồng tiền vàng khắc họa Tổng thống Mandela ở độ tuổi trung niên đang mỉm cười và mái tóc trẻ ngôi do nhà thiết kế Sindiso Nyoni thực hiện.
Cố Tổng thống Nelson Mandela mất năm 2013, hưởng thọ 95 tuổi.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.